Chiều tối ngày 24 tháng 8, cán bộ chiến sĩ vùng Nam Hải quân phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế An Thới.
Bộ đội Biên phòng Kiên Giang đã khống chế được đám cháy trên tàu cá số hiệu KG 94219TS đang đánh bắt hải sản trên vùng biển Phú Quốc.
Trước đó khoảng 9 giờ 50 phút cùng ngày, tàu KG 94219 TS bất ngờ bốc cháy khi đang đánh bắt hải sản cách tây nam đảo Phú Quốc khoảng 29 hải lý.
Khiến một ngư dân bị bỏng nặng. Nhận được thông tin, Lữ đoàn 127 đã điều tàu 921 cơ động ra vị trí tàu cá bị cháy và triển khai các phương án cứu hỏa.
Sau hơn 4 giờ cơ động, tích cực cứu nạn, lực lượng chức năng đã khống chế được đám cháy và đưa ngư dân bị bỏng vào bờ cấp cứu thành công.